Thưa quý vị, sáng nay tại Trung đoàn Không quân 916, Sư đoàn Không quân 371, Quân chủng Phòng không Không quân.
Các cán bộ chiến sĩ tham gia lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ đã thực hiện diễn tập bay biểu diễn kéo cờ Tổ quốc, cờ Đảng với biên đội gồm 9 trực thăng.
Theo kế hoạch, lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ sẽ có lực lượng không quân chào mừng gồm 9 máy bay trực thăng mang cờ Đảng, cờ Tổ quốc.
Bay qua khán đài sân vận động thành phố Điện Biên Phủ.
Những lá cờ có kích thước giống nhau là 20 m hai, được làm từ chất liệu polyester, loại vải có đặc tính dai, bền và thoáng khí, bảo đảm trong quá trình bay cùng trực thăng.
Trước mỗi lần máy bay cất cánh, các bộ phận kỹ thuật sẽ tiến hành kiểm tra kỹ lưỡng máy bay từ trong ra ngoài.
Một chuyến bay thành công phụ thuộc rất nhiều vào các bộ phận phục vụ dưới mặt đất. Chúng tôi là ở trong miền Nam xa xôi ra đây. Từ khi nhận điện thì chúng tôi cảm thấy là đây cũng là vinh dự và trách nhiệm.
Chúng tôi xác định rõ được cái nhiệm vụ từ công tác chuẩn bị bay rồi đến thực hành bay chu đáo, tỉ mỉ và hiệp đồng thật chặt chẽ.
Khác với các nhiệm vụ huấn luyện chiến đấu hoặc vận tải hàng hóa thông thường.
Trong chương trình bay biểu diễn lần này, những chiếc trực thăng sẽ được treo dưới bụng một quả nặng có trọng lượng lên tới 125 kg.
Quả nặng này nối với một sợi dây cáp dài 8 mét treo lá cờ phía dưới bụng máy bay.
Giúp cho lá cờ có thể tung bay cân đối khi trực thăng tiến về phía trước.
Việc bay đội hình 9 máy bay giữ khoảng cách và độ cao đều nhau.
Đòi hỏi phi công cần tập trung cao độ, có quá trình rèn luyện, bảo đảm sức khỏe, sự kiên trì.
Đội trưởng ba biên đội cần phải có sự hiểu nhau, nắm chắc bài bay, đường bay và nội dung liên quan để bảo đảm nhiệm vụ diễn ra tốt nhất.
Đối với trung đoàn 916 thì trước đây, cách đây 14 năm, trung đoàn đã tổ chức bay chào mừng kỷ niệm 1.000 năm Thăng Long tại Hà Nội.
Tuy nhiên, nhiệm vụ đợt này nó khác.
Có cái khó khăn hơn đối với Trung đoàn 976 đó là bay cơ động toàn bộ lực lượng trang bị và phi công lên Điện Biên.
Tôi với cán bộ chiến sĩ Trung đoàn 96 cũng như các đồng chí tham gia nhiệm vụ này, đây là một cái vinh dự.
Đến thời điểm hiện tại, các cán bộ, phi công, tổ bay đã thực hành nhuần nhuyễn.
Với quyết tâm mang đến màn trình diễn đặc sắc chào mừng kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ vào ngày 7 tháng 5 tới đây.